Tại Yên Bái, hoàn lưu bão số 4 đã khiến cho Yên Bái tiếp tục có mưa lớn.
Lượng mưa đo được tại các trạm từ 100 đến 150 mm.
Mưa lớn tại Yên Bái tiếp tục gây thiệt hại về nhà ở, các công trình công cộng.
Đã có 712 nhà bị tốc mái, tỉnh lộ 166 bị ngập sâu, quốc lộ 32 nhiều đoạn sạt toa ly dương.
Nhiều đập tràn nước ngập sâu, nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở các huyện Mù Cang Chải.
Trạm Tấu, thị xã Nghĩa Lộ, Văn Chấn, Văn Yên, Lục Yên, Yên Bình.
Thiệt hại ban đầu hơn 3,4 tỷ đồng.